Còn tại tỉnh Bình Dương, đối tượng Nguyễn Minh Dũng trú tại thành phố Thủ Dầu Một đã đến cơ quan công an để đầu thú.
Dũng là một trong bốn thanh niên trong nhóm dùng mã tấu đe dọa để cướp bánh trung thu vào dạng sáng ngày 12 tháng 8.
Sau khi gây án thì ba thanh niên trong nhóm đã bị bắt, riêng Dũng bỏ trốn.
Ba thanh niên bị bắt trước đó là Mai Hoàng Phước, Nguyễn Thành Nhân và Nguyễn Đức Trí Dũng cùng chú tại thành phố Thủ Dầu Một.
Như tin đã đưa thì sáng ngày 12 tháng 8, nhóm này đã mang mã tấu đến cửa hàng bánh trung thu trên đường Đại lộ Bình Dương.
Đe dọa nhân viên chiếm đoạt 5 hộp bánh và hai lồng đèn.
Khám xét nơi ở của các đối tượng, cơ quan điều tra thu giữ một số hộp bánh trung thu, lồng đèn, xe ô tô cùng nhiều hung khí tự chế.
Nhóm này không có nghề nghiệp, thường xuyên tụ tập ăn nhậu, sử dụng các chất kích thích, sau đó thực hiện hành vi gây rối, hủy hoại tài sản.
Qua kiểm tra nhanh, các đối tượng đều dương tính với ma túy.
các đối tượng đều dương tính với ma túy